Bộ Công Thương vừa có văn bản hỏa tốc số 2035 gửi Thủ tướng Chính phủ đề xuất cho phép thông quan hàng hóa.
Qua các cửa khẩu phụ trên tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Theo Bộ Công Thương, thời gian tới, một số mặt hàng nông sản trái cây tươi của Việt Nam sẽ tiếp tục vào thời điểm chính vụ.
Để xuất khẩu sang Trung Quốc, trong khi năng lực thông quan của các cửa khẩu biên giới đã được mở lại.
Như hiện nay vẫn chưa được cải thiện nên nhiều lượng hàng hóa thông quan được nhập khẩu mới chỉ đạt khoảng 50 đến 60% so với trước dịch.
Điều này có khả năng sẽ dẫn đến tình trạng tồn đọng, ùn ứ hàng hóa tại các khu vực biên giới.
Phần nào làm giảm hiệu quả của các giải pháp đã được Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành địa phương triển khai hiệu quả như thời gian vừa qua.
Để bảo đảm được mục tiêu kép, vừa bảo đảm phòng chống dịch nhưng không làm gián đoạn, ảnh hưởng tiêu cực đến hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Bộ Công Thương kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép mở lại các cửa khẩu phụ trên toàn tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Trên cơ sở bảo đảm tối đa phòng chống dịch COVID-19.